Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Về lúc chiều tối, tập trung chủ yếu tại khu vực Trung Du và vùng núi của phía Bắc.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ban ngày trời nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất tại đây không vượt quá mức là 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất.
Đạt ở mức là 35 đến 37 độ và tăng lên mức 39 độ vào ngày mùng 7.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng dịu đi tại Thanh Hóa.
Các nơi khác thì duy trì nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất tại đây là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn. Về chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Đến với khu vực ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ở phần phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Ban ngày sẽ có nắng nóng, có nơi xảy ra nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ cao nhất là 34 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn. Phía Nam thì có nắng nóng nhẹ, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết ít thay đổi.
Ngày nắng với nhiệt độ trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi có nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao hơn.
Về chiều tối và đêm trên khu vực này sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì có nắng với cường độ gai gắt, mức nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều.
đang ở mức ba mươi bốn đến ba mươi bảy độ riêng một số nơi ở miền đông nam bộ

Ở miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.